Cá thể gấu chó được giải cứu tại tỉnh Tây Ninh đã được vận chuyển về trung tâm cứu hộ gấu Tam Đảo.
Đây là cá thể gấu thứ 201 mà Tổ chức Động vật châu Á giải cứu thành công.
Cá thể gấu chó thuộc giống cái được nuôi làm cảnh trong suốt 15 năm tại Tây Ninh trong điều kiện thiếu thốn, lồng chật hẹp.
Thông tin về cá thể gấu bị nuôi nhốt được các thầy thuốc đông y trên địa bàn thông báo đến Tổ chức Động vật châu Á.
Và mong muốn gấu sẽ được giải cứu.
Sau khi đạt được sự đồng thuận của chủ gấu và Chi cục Kiểm lâm Tây Ninh, ngày 10 tháng 12 vừa qua.
Cá thể gấu chó này đã được Tổ chức Động vật châu Á tiến hành giải cứu và vận chuyển đường bộ từ Tây Ninh về Trung tâm Cứu hộ gấu Tam Đảo.
Đến chiều nay, gấu đã an toàn về đến trung tâm.
Theo Chi cục Kiểm lâm Tây Ninh, đây là cá thể gấu bị nuôi nhốt cuối cùng trên địa bàn tỉnh.
Đồng nghĩa với việc từ nay Tây Ninh không còn gấu bị nuôi nhốt nữa.
Đây cũng là tín hiệu đáng mừng cho thấy kết quả khả quan cho những nỗ lực của Tổ chức Động vật châu Á.
Và dần hướng đến mục tiêu cao nhất là chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật tại Việt Nam.